Vào khoảng 17 giờ 30 phút chiều ngày 19 tháng 10 theo giờ địa phương, tức đêm cùng ngày theo giờ Hà Nội, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam đã đến sân bay Copenhagen, thủ đô Đan Mạch, bắt đầu chuyến tham dự hội nghị thượng đỉnh đối tác vì tăng trưởng xanh và các mục tiêu toàn cầu đến năm 2030 P4G và thăm chính thức Vương quốc Đan Mạch theo lời mời của Thủ tướng Vương quốc Đan Mạch Lars Løkke Rasmussen.
Chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và đoàn cấp cao Việt Nam diễn ra trong thời gian là 3 ngày, từ ngày 19 đến ngày 21 tháng 10.
Đây là chuyến thăm chính thức Đan Mạch đầu tiên của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và diễn ra đúng vào năm kỷ niệm 5 năm Việt Nam Đan Mạch thiết lập quan hệ đối tác toàn diện.
Hai bên đã phối hợp chặt chẽ, hiệu quả các diễn đàn đa phương, nhất là Liên Hợp Quốc, ASEM, ASEAN, EU.
Theo chương trình, dự kiến Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ dự và phát biểu tại hội nghị thượng đỉnh đối tác vì tăng trưởng xanh và các mục tiêu toàn cầu đến năm 2030 P4G.
Với chủ đề "Các giải pháp để phát triển bền vững", hội nghị lần này được kỳ vọng sẽ đề ra tầm nhìn, định hướng lớn, các biện pháp hành động cụ thể về thúc đẩy tăng trưởng xanh và phát triển bền vững trên phạm vi toàn cầu.
Dự kiến trong thời gian ở thăm, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc sẽ có cuộc hội đàm với Thủ tướng Đan Mạch, dự tọa đàm với một số nhà đầu tư.
Hàng đầu Đan Mạch và một số hoạt động khác.